Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng Công an huyện Phụng Hiệp đã bắt quả tang 10 đối tượng đang cá cược ăn thua bằng tiền các độ gà trực tiếp qua mạng tại một quán cà phê ở ấp Cầu Sáng, xã Tân Bình, huyện Phụng Hiệp.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hai điện thoại di động đang phát trực tiếp các trận gà.
Trên người các đối tượng và xung quanh, lực lượng làm nhiệm vụ còn tạm giữ hơn 34 triệu đồng, 9 điện thoại di động, một quyển sổ ghi các con số và 5 xe mô tô.
Cùng thời điểm này, một tổ công tác khác của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang và Công an huyện Phụng Hiệp bắt quả tang 13 người tại một quán cà phê gần đó, thu giữ nhiều mảnh giấy liên quan đến việc cá cược các cá độ gà qua mạng. Kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ trên 33 triệu đồng, hơn chục điện thoại và 13 xe mô tô.